Ngày 13 tháng 4, lực lượng phòng vệ Israel tuyên bố đã phá hủy ba bệ phóng tên lửa của phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Và tấn công một khu phức hợp quân sự của phong trào Hezbollah tại miền nam Liban.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội Telegram, lực lượng phòng vệ Israel nêu rõ các máy bay chiến đấu của lực lượng phòng vệ Israel.
Đã tấn công và phá hủy ba bệ phóng chứa 20 tên lửa sẵn sàng bắn về phía miền trung Israel.
Theo tuyên bố, Sư đoàn 162 tiếp tục thực hiện hoạt động tấn công chính xác nhằm vào cơ sở hạ tầng của Hamas ở miền trung Gaza.
Cùng ngày, lực lượng phòng vệ Israel cũng ra tuyên bố cho biết đã tấn công một tổ hợp quân sự lớn và một tiền đồn của Hezbollah nằm ở khu vực Rihan và của Liban.
Các máy bay chiến đấu của lực lượng phòng vệ Israel đã không kích hơn 30 mục tiêu ở dải Gaza trong những ngày qua.
Trong khi đó, Hezbollah đã phóng khoảng 40 quả tên lửa vào các khu vực miền Bắc.
Của Israel vào ngày 12 tháng 4. Lực lượng phòng vệ Israel cho biết các vụ bắn tên lửa từ Liban không gây thương vong.